Để chủ động ứng phó với vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố thực hiện một số nhiệm vụ để chủ động ứng phó với vùng áp thấp có khả năng mạnh thêm.
Theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của vùng áp thấp, gió mùa Tây Nam trên biển.
Thông báo, hướng dẫn cho các phương tiện, tàu thuyền, tàu vận tải đang hoạt động trên biển biết vị trí.
Hướng di chuyển để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp để bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để kịp thời triển khai ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.